Xuất phát từ những mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống hàng ngày dẫn đến những cơn ghen bất chợt.
Nhiều đối tượng đã sẵn sàng ra tay sát hại người mình từng yêu thương.
Những vụ án đau lòng xảy ra trong thời gian qua ngày một nghiêm trọng, gây hoang mang dư luận.
Nguyên nhân dẫn đến những hệ lụy đau lòng này không có gì khác ngoài sự ghen tuông.
Nghi hoặc cùng với văn hóa ứng xử hay sự nhận thức pháp luật còn hạn chế.
Trong khi tính vị kỷ cá nhân trong quan hệ gia đình yêu đương thì lại quá cao.
Đối tượng Ngô Văn Hùng, sinh năm 1982, trú tại Thanh Thủy, Phú Thọ.
Bị tòa án xử tù chung thân về tội giết người. Bị hại trong vụ án lại chính là người vợ của bị cáo.
Chỉ vì mâu thuẫn vợ chồng, Hùng không lay chuyển được ý định ly hôn nên đã dùng xăng sát hại vợ.
Vợ chết, mâu thuẫn vợ chồng không được giải quyết, cũng chẳng níu giữ lại được hôn nhân.
Mà chỉ còn lại là nỗi đau của người nhà và đứa con thơ của đôi vợ chồng này.
Tôi cứ dặn con, tôi đi dặn lại thì con xuống dưới làm thì con phải ngủ với các bạn nhé, đừng có ngủ một mình.
Các cô mà lúc mà cứu cháu thì bảo là hai đêm nay là cứ có cái thằng nó cứ đi ngược đi xuôi nó rình ở đây thì chúng tôi cứ tưởng là trộm.
Thì cứ bảo nhau là đây có kẻ trộm. Thì đến hôm thứ ba là cháu đi về để mà lấy cái vỏ bếp để lắp bếp cho người ta thì là nó đốt luôn cái đêm thứ ba.
Còn đây là đối tượng Hoàng Tuấn An, sinh năm 2002.
Trú tại xã Dương Liễu, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
An có tình cảm và quan hệ yêu đương nhiều năm với một cô gái cùng xã.
Do hai bên nảy sinh nhiều mâu thuẫn, An đã có ý định sát hại bạn gái.
Tối ngày 22 tháng 12 năm 2021, thấy bạn gái đi xe máy tới, An lao ra chặn lại rồi rút dao đâm nhiều nhát khiến cô gái trẻ này gục ngã, tử vong tại chỗ.
Gây án xong, An lấy dao tự đâm vào cổ mình với ý định tự sát nhưng bị người dân ngăn chặn.
Điều đáng tiếc là cả An và nạn nhân đều là những sinh viên giỏi của những trường đại học có tiếng tại Hà Nội. Theo thông tin một số từ người thân gia đình cung cấp.

Phân tích tâm lý tội phạm cho thấy những mâu thuẫn tình cảm hiện nay ngày càng có chiều hướng phức tạp, xuất phát từ sự đố kỵ, nghi hoặc, từ mong muốn sở hữu và chiếm hữu ngày càng cao.
Bên cạnh đó, xu hướng sử dụng bạo lực để khuất phục, ép buộc nạn nhân phải sống, suy nghĩ, hành động theo ý của mình, cũng vì thế mà có chiều hướng gia tăng hơn trước đây.
rồi đây các đối tượng sẽ phải trả giá
Tượng sẽ phải trả giá cho những hành vi phạm tội của mình, nhưng nỗi đau, hậu quả của những hành vi phạm tội còn đeo đẳng mãi với những người thân của mình.